Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Đức, 48 tuổi.
Trú tại thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an phát hiện từ đầu năm 2023 đến nay, Đức đã cho hơn 100 lượt người.
Chủ yếu là công nhân làm việc tại các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nhân Trạch vay với tổng số tiền hơn 400 triệu đồng.
Lãi suất 121% một năm đã thu lợi bất chính được hơn 90 triệu đồng.
Để vay được tiền của Đức, con nợ phải thế chấp thẻ ATM, căn cước công dân, giấy chứng minh nhân dân và sổ bảo hiểm xã hội.
Công an huyện Nam Đàn tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Doãn Hùng.
Trú tại xã Đà Sơn, huyện Đô.

cách tại vị trí mà thường xuyên xảy ra việc khai thác

Là khi gặp các lực lượng chức năng ra thì người ta lại chuyển chuyển cái vị trí mà cái tàu hút ra cái khu vực khác ngoài địa bàn xã Hòa Lễ.
Những khúc sông sạt lở là điều còn lại sau mỗi đêm cát tặc rút đi.
Việc hút cát trái phép khiến đáy sông bị hạ thấp.
Nước chảy xiết và ăn ngầm bên dưới tạo ra hàm ếch rộng gây sạt lở bờ sông.
Điều này đe dọa trực tiếp đến sự an toàn của nhiều hộ gia đình sống ven sông.
Không chỉ hoa màu mà nhà cửa cũng bị cuốn trôi.
Nó hút cả ngày cả đêm, xong đó là nó hút bằng lúa.
Các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm khai thác cát trái phép.
Khi cát ở điểm này hết, các đối tượng lại tiếp tục di chuyển tàu và máy hút.
Di chuyển dọc sông để tìm điểm hút mới.
Tỉnh Đắk Lắk có nhiều nhánh sông suối nhỏ nằm ở vùng dân cư thưa thớt.
Nên còn xảy ra tình trạng nhiều hộ gia đình đã sử dụng bè và máy bơm công suất nhỏ để khai thác lậu.
Việc khai thác khoáng sản trái phép không chỉ gây ra thất thoát tài nguyên.
Sạt lở bờ bãi, ô nhiễm môi trường, tiếng ồn mà còn làm ảnh hưởng đến sinh kế của người dân địa phương.
Bên cạnh đó, việc khai thác cát, kinh doanh bến bãi dọc các bờ sông.
Cũng là một trong những điều kiện làm nảy sinh các loại tội phạm như bảo kê.
Tranh giành địa bàn, cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng.
Làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là ảnh hưởng đến môi trường đầu tư và phát triển kinh tế của địa phương.
Đến chiều nay ngày 10 tháng 4, vụ cháy rừng xảy ra vào chiều ngày 7 tháng.
Thuộc lô A khoảnh 11.
Tiểu khu 267A, phường 3, thành phố Đà Lạt, nằm giữa đèo Bren và đèo Mimosa.
Sau đó bùng phát lại tại một vài điểm đã được dập tắt hoàn toàn.
Ghi nhận tại khu vực tổ 19 phường 3 thành phố Đà Lạt, do nắng hanh khô và gió.
Nên lửa tiếp tục bùng lên thành một số đám cháy nhỏ.
Ban quản lý rừng Lâm Viên, hạt kiểm lâm Đà Lạt và các hộ nhận khoán.
Đã kịp thời bơm nước dập các đốm lửa phát sinh.
Đến thời điểm này, vụ cháy rừng đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo báo cáo nhanh của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng.
Tổng diện tích rừng bị cháy là hơn 10 hectare.
Đây là khu vực rừng thông tự nhiên lớn.
Vụ cháy lớn ở khu vực này có lớp thực bì dày.
Và chủ yếu là cháy thảm cỏ dưới tán rừng nên không thiệt hại tài nguyên rừng.
Do thời tiết vẫn hanh khô nên các cơ quan chức năng phải tiếp tục.
Theo dõi khu vực rừng xảy ra cháy và đồng thời điều tra xác định nguyên nhân vụ việc.
Và đánh giá chính xác thiệt hại tài nguyên rừng.
Những năm qua thì hoạt động sản xuất ở các làng nghề truyền thống của tỉnh Thái Bình.
Đã góp phần giải quyết việc làm, tăng thu nhập, nâng cao đời sống vật chất cho người dân địa phương.
Thế nhưng trước những sự phát triển của các làng nghề.
Đặc biệt là các làng nghề dệt, bông vải sợi đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ cao.
Trước thực trạng này thì lực lượng công an cơ sở đang đẩy mạnh xây dựng các mô hình phòng cháy chữa cháy.
Như tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, điểm chữa cháy công cộng.
Và mô hình này đã phát huy được tính hiệu quả và được nhân dân đồng tình cũng như ủng hộ.
Nghe hồi chuông báo cháy vang lên, các thành viên tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại làng nghề xã Thái Phương, huyện Hưng Hà khẩn trương tập hợp về trước cửa hộ sản xuất báo cháy.
Để sẵn sàng phương tiện hỗ trợ xử lý vụ việc liên quan đến cháy nổ và cứu nạn cứu hộ xảy ra.
Đây là một trong những tình huống giả định được các thành viên trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên luyện tập để sẵn sàng xử lý khi xảy ra tình huống khẩn cấp.
Bằng mắt thường cũng dễ dàng nhận thấy những nguy cơ cháy nổ tại làng nghề dệt bông vải sợi xã Thái Phương, huyện Hưng Hà.
Nhận thức được cái tầm quan trọng của cái làng nghề tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ cao.
Nên là xã đã tổ chức thành lập các mô hình trên.
Cũng qua đó thì công an huyện cũng đã tổ chức tuyên truyền phổ biến kiến thức pháp luật.
Cũng như hướng dẫn các.
Phương pháp thoát nạn, các phương pháp sử dụng bình chữa cháy.
Để cho bà con nhân dân hiểu biết được và sử dụng thuận tiện.
Cũng như là các phương châm bốn tại chỗ để cho bà con nhân dân.
Nếu khi có cái tình huống sự cố xảy ra thì bà con nhân dân sẽ kịp thời cứu chữa.
Là làng nghề truyền thống, hơn 40% dân số xã Thái Phương.
Sinh sống bằng nghề dệt may.
Việc sử dụng các nguyên liệu, nhiên liệu, chất dễ cháy.
Dễ dẫn đến nguy cơ tiềm ẩn về cháy nổ đối với các cơ sở.
Đặc biệt, trước đây, xã đã xảy ra nhiều vụ cháy gây thiệt hại lớn về tài sản.
Đến thời điểm hiện tại, xã Thái Phương đã xây dựng được
Ba tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và 8 điểm chữa cháy công cộng.
Từ khi có cái như vậy là cái tổ liên gia phòng cháy chữa cháy của chúng tôi.
Thì bây giờ chúng tôi cũng đã có cái sự liên kết.
Có nghĩa là hệ thống chuông đèn báo và như vậy là tạo điều kiện tổ liên gia giúp nhau.
Trong cái lĩnh vực như vậy là phòng cháy chữa cháy.
Khi có sự cố xảy ra thì trước hết là chúng tôi phải trang bị này cái lực phòng cháy cháy.
Ví dụ như bình, cuốc, xẻng hoặc là bây giờ kìm cộng lực là những cái lúc mà cần thiết bí.
Hai nữa là phải làm sao như vậy là xử lý được cái đường thoát hiểm.
Sau khi như vậy là tình trạng cháy xảy ra.
Tiến tới thì.
Chúng tôi tiếp tục vận động là nhân dân sẽ tham gia tích cực hơn nữa.
Vào cái mô hình tổ liên gia trong phòng cháy chữa cháy ở các địa phương.
Bằng cái nguồn kinh phí giữa nhà nước và nhân dân cùng làm.
Để mua sắm trang thiết bị phòng cháy chữa cháy cho tổ liên gia.
Để phục vụ đáp ứng cái nhu cầu phòng cháy chữa cháy ở địa bàn thôn này.
Chủ động đến từng ngõ, gõ từng nhà.
Chỉ ra những tồn tại, giải pháp phòng tránh trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các hộ kinh doanh sản xuất ở các làng nghề.
Đồng thời hướng dẫn các hộ kinh doanh cách xử lý tình huống khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thái Bình đặt mục tiêu.
Sau ngày 30 tháng 6 năm nay, 100% nhà để ở kết hợp sản xuất.
Kinh doanh và liên kề nhau đều tham gia tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Việc thành lập các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy ở các làng nghề truyền thống.
Đã giúp xây dựng lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Được trang bị kỹ năng chữa cháy, có trách nhiệm phối hợp với cơ quan chức năng.
Để phản ứng kịp thời khi có cháy nổ xảy ra.
Thưa quý vị, giá lợn hơi liên tục giảm từ sau Tết Nguyên đán đến nay.
Tuy nhiên thì giá thịt lợn tại nhiều chợ dân sinh và siêu thị vẫn ở mức cao.
Theo thị trường thì giá lợn hơi hôm nay giao động trong khoảng từ 48 đến 52.000 đồng một kg.
Tại khu vực miền Bắc.
Giá lợn hơi hôm nay lặng sóng và duy trì trong khoảng từ 49 đến 51.000 đồng một kg.
Lý giải giá thịt lợn mức cao dù lợn hơi giảm mạnh.
Các tiểu thương tại tp hcm cho rằng chi phí vận chuyển, thuê sạp gần đây tăng mạnh.
Khoảng 20 40% so với trước đây.
Do vậy, sau khi cộng các chi phí này thì giá thịt khó có thể điều chỉnh giảm.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vùng trồng và 13 cơ sở đóng gói khoai lang.
Vừa được Tổng cục Hải quan Trung Quốc cấp phép xuất khẩu chính ngạch sang thị trường này.
Với sản lượng hàng năm từ 1,2 đến 1,3 triệu tấn.
Việc Trung Quốc cấp phép xuất khẩu chính ngạch khoai lang góp phần gia tăng.
Kim ngạch xuất khẩu nông sản Việt Nam sang thị trường lớn này.
Hiện diện tích trồng khoai lang trên cả nước khoảng 100.000 hectare.
Với tổng sản lượng từ 1,2 đến 1,3 triệu tấn.
Có thể thấy Việt Nam rất dồi dào sản lượng để xuất khẩu đối với mặt hàng khoai lang.
Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam đang đề xuất xe không kinh doanh vận tải.
Được giãn chu kỳ kiểm định ngay từ chu kỳ đăng kiểm hiện tại mà không phải mang xe đến.
Theo đó thì chủ phương tiện chỉ mang theo các giấy tờ cần thiết.
Gồm đăng ký xe, sổ kiểm định để làm thủ tục và được cấp tem kiểm định mới.
Phù hợp với thời gian được gia hạn mà không phải mang xe đến các trung tâm đăng kiểm.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, sẽ có 3,1 triệu xe không kinh doanh vận tải.
Được giãn chu kỳ kiểm định nhưng phải đến chu kỳ kiểm định tiếp theo mới được thực hiện quy định này.
Vì vậy, số lượng phương tiện đến kỳ kiểm định hiện nay và trong thời gian tới là rất lớn.
Tình trạng quá tải tại các trạm đăng kiểm sẽ không suy giảm.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kim Thạch xin kính.
Chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 19 đã kết thúc sau 4 ngày diễn ra sôi nổi.
Ước tính sự kiện này đón hơn 190.000 lượt khách tham quan với 105 tỷ đồng doanh thu từ phía các doanh nghiệp tham gia.
Con số này cao hơn hẳn doanh thu năm 2022 là 66 tỷ đồng.
Đáng chú ý, tour du lịch nước ngoài khởi hành vào dịp 30 tháng 4 và 1 tháng 5 chiếm ưu thế. Đây là kết quả bất ngờ vì trước thời điểm ngày hội diễn.
Nhiều doanh nghiệp du lịch lữ hành đã chốt sớm lượng khách trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Ngành du lịch thành phố kỳ vọng khách du lịch trong đợt cao điểm hè sẽ tiếp tục phục hồi mạnh cả về khách nội địa và quốc tế.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh năm nay cũng ghi nhận gói kích cầu du lịch lớn nhất từ trước đến nay.
Nhiều doanh nghiệp đã kết nối, liên kết với các đối tác uy tín trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Nhằm gia tăng quyền lợi cho khách hàng với các chương trình ưu đãi.
Có tổng cộng gần 100 chương trình du lịch liên vùng, 50 chương trình du lịch nội đô Thành phố Hồ Chí Minh.
Được giới thiệu cho du khách dịp lễ 30 tháng 4 và dịp hè sắp tới.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách giữa Việt Nam và Úc.
Vietjet đã chính thức khai thác được bay Thành phố Hồ Chí Minh Melbourne.
Việc khai thác đường bay thẳng này sẽ đưa người dân và du khách đến với hai thành phố lớn.
Trung tâm văn hóa kinh tế của hai nước.
Theo đó, ngày 9 tháng 4, chuyến bay đầu tiên của hãng.
Từ Melbourne hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Phó Tổng Giám đốc Vietjet Tô Việt Thắng có mặt tại cửa ra tàu bay.
Để chào mừng những khách hàng đầu tiên, tặng quà và gửi lời cảm ơn.
Cụ thể, đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh Melbourne khai trương từ ngày 8 tháng 4.
Và sẽ phục vụ khách hàng với 3 chuyến khứ hồi mỗi tuần vào thứ ba, thứ năm và thứ bảy.
Cất cánh lúc 10 giờ 55 sáng và hạ cánh lúc 22 giờ 35 giờ địa phương.
Các chuyến ngược lại từ Melbourne về thành phố Hồ Chí Minh các ngày Chủ nhật, thứ Tư và thứ Sáu.
Cất cánh lúc 0 giờ 30.
Và hạ cánh lúc 6 giờ 30 sáng giờ địa phương.
Đây cũng là đường bay được Vietjet khai thác bằng máy bay cỡ lớn A330.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vận tải ngày càng tăng cao, rút ngắn thời gian vận chuyển hàng hóa.
Hành khách, đảm bảo an toàn giao thông, Bộ Giao thông Vận tải vừa có đề xuất dự án.
Nâng cấp, cải tạo ba tuyến gồm quốc lộ 53, quốc lộ 62 và quốc lộ 91B.
Tại đồng bằng sông Cửu Long với mức đầu tư là hơn 7.000 tỷ đồng.
Theo đó, tổng mức đầu tư nâng cấp ba tuyến đường là 7.158 tỷ đồng.
Trong số vốn đó, vốn vay ODA Ngân hàng Thế giới WB là 5.603 tỷ đồng.
Vốn đối ứng trong nước là 1.555 tỷ đồng.
Dự án gồm cải tạo nâng cấp quốc lộ 53 đoạn Long Hồ, Ba Si thuộc tỉnh Vĩnh Long và Trà Vinh.
Với quy mô 46 km đường cấp 3 đồng bằng đi theo tim đường hiện có.
Xây dựng 23 km tuyến tránh thị trấn Vũng Liêm, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 62 tỉnh Long An với quy mô 77 km đường cấp 3 đồng bằng.
Đi theo tim đường hiện có, xây dựng 8 km tuyến tránh qua thị trấn Tân Thạnh, huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Công trình có tổng mức đầu tư 2.250 tỷ đồng, trong đó vốn vay 1.545 tỷ đồng, vốn đối ứng 705 tỷ đồng.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 91B Nam sông Hậu, quy mô 142 km đường cấp 3 đồng bằng.
Đi theo kim đường hiện có với tổng mức đầu tư 1.500 tỷ đồng, trong đó vốn vay là 1.318 tỷ đồng và vốn đối ứng là 182 tỷ đồng.
Với mục tiêu phát triển thị trường thứ cấp minh bạch, tăng tính thanh khoản cho trái phiếu doanh nghiệp và riêng lẻ.
Bộ Tài chính đã chỉ đạo Sở Giao dịch Chứng khoán khẩn trương xây dựng và đưa hệ thống giao dịch trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Vào hoạt động từ ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Theo Bộ Tài chính, trong quý 1 năm 2023.
Trái phiếu doanh nghiệp đã phát hành được 24.708 tỷ đồng, trong đó 98,2% khối lượng phát hành thuộc lĩnh vực bất động sản.
Khách hàng chủ yếu là nhà đầu tư tổ chức chiếm 99,99%, trong đó các ngân hàng chiếm 77%.
Đáng chú ý về tình hình thanh toán nợ trái phiếu và tái cơ cấu trong quý 1 năm 2022.
Có 69 doanh nghiệp phát hành chậm thanh toán gốc, lãi trái phiếu doanh nghiệp với tổng giá trị chậm thanh toán khoảng 19.200 tỷ đồng.
Trước thực trạng đó, Bộ Tài chính chỉ đạo Sở Giao dịch Chứng khoán khẩn trương xây dựng và đưa hệ thống giao dịch trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ vào hoạt động.
Từ ngày 16 tháng 6 tới đây để phát triển thị trường thứ cấp minh bạch, tăng tính thanh khoản cho trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Cơ quan này cũng đề nghị Ngân hàng Nhà nước phối hợp với Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, các đơn vị liên quan tiếp tục tăng cường công tác thanh tra.
Giám sát, chấn chỉnh hoạt động của các tổ chức, các định chế tài chính có hoạt động liên quan đến phát hành trái phiếu doanh nghiệp theo quy định của pháp luật.
Trong bối cảnh kinh tế đang đối mặt không ít khó khăn, người tiêu dùng đang thắt chặt chi tiêu, nhiều nhà bán lẻ doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai các giải pháp nhằm vực dậy sức mua kích cầu hàng hóa.
Tính đến hết quý 1 năm 2023, doanh thu bán lẻ 3 tháng đầu năm ước đạt gần 164.
tỷ đồng, tăng 9,1% so với cùng kỳ, trong đó doanh thu lương thực thực phẩm chiếm đến 20,4.
Tuy vậy, trong thời gian gần đây, tình trạng buôn bán ế ẩm diễn ra tại các chợ truyền thống, tại các kênh phân phối hiện đại, sức mua có tăng nhưng mức tăng không cao và không ổn định.
Để tăng sức mua và cơ chế giá tốt nhất cho người tiêu dùng, ngay từ đầu quý 2 năm 2023, nhiều đơn vị sản xuất kinh doanh, nhà bán lẻ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã tung ra hàng loạt hoạt động kích cầu tiêu dùng và đổi mới mô hình kinh doanh đáp ứng xu hướng thị trường.
Theo đó, bên cạnh việc nhiều đơn vị thực hiện chương trình khóa giá 3 tháng không điều chỉnh giá đối với hơn 500 sản phẩm là thực phẩm, nước giải khát, bánh kẹo, một số hệ thống bán lẻ còn thực hiện chương trình giá sỉ các mặt hàng nhu yếu phẩm với mức giá ưu đãi tốt như chợ đầu mối.
Chúng tôi thực hiện chương trình giá sỉ, bình ổn giá cho hơn 40 đến 60 mặt hàng tươi sống như các loại thịt heo, thịt gà, thịt bò, hải sản và đa dạng rau củ, trái cây với mức giá ưu đãi tốt như chợ đầu mối, One program is fixing on ultra fresh product, which we have selected a list of 40 to 60 items now because the program is quite successful. This item is ultra fresh, means butchery, fish, seafood, and including. nhờ vào việc thu mua trực tiếp từ vùng trồng trọt và chăn nuôi.
Theo mô hình khép kín từ trang trại đến bàn ăn. Sau 2 tuần, danh mục hàng hóa giá sỉ sẽ thay đổi liên tục để người tiêu dùng có nhiều lựa chọn cho thực đơn gia đình.
Khi đến MM Mega Market, khách hàng sẽ dễ dàng tìm kiếm các mặt hàng trong chương trình giá sỉ được trưng bày theo khu vực riêng.
Tương tự, hệ thống siêu thị Co.opmart, Co.op Extra tham gia bình ổn giá ở 11 nhóm hàng với cam kết giảm giá 5 mười so với giá thị trường.
Tổng công ty Thương mại Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên Satra cũng tham gia chương trình kích cầu với các mặt hàng như thịt heo, gà, trứng gia cầm có mức giảm giá từ bình ổn giảm xuống 20 đến.
Chúng tôi cũng đang có một cái thúc đẩy là triển khai lại đối với lại quy hoạch sớm các cái nguồn nguyên liệu và tiếp cận những cái nguồn hàng mới, những cái giá trị sáng tạo ở trên thị trường và thúc.
Để đảm bảo rằng là những giá trị sáng tạo này được tiếp cận với lại các kênh phân phối, tiếp cận với lại người tiêu dùng một cách là hiệu quả nhất.
Và hai cái cụm giải pháp kích cầu này là hai cái cụm giải pháp mà ngắn hạn mà chúng tôi đang cố gắng một cách vượt bậc để đạt được một cái tốc độ tăng trưởng của quý 2 năm 2023 sẽ ở một cái.
Mức tăng trưởng cao hơn gấp 3 lần so với lại cái mức tăng trưởng chung của cả hệ thống từ năm 2022 so với 2021.
Với cái kinh nghiệm của các doanh nghiệp trong chương trình bình ổn thị trường, các doanh nghiệp phân phối, họ đã có tính toán và có những cái giải pháp mà tôi nghĩ rằng nó rất là phù hợp.
Trong cái chuyện là chia sẻ cái lợi ích, chia sẻ cái chi phí với nhà cung cấp để mà đưa ra những cái chương trình giữ ổn định giá cả và khuyến mại giảm giá.
Cho người tiêu dùng trong thời điểm này.
Theo Sở Công Thương Tp Hcm, tháng 6 năm 2023 tới đây, thành phố tổ chức chương trình khuyến mãi tập trung mùa mua sắm năm 2023.
Dự kiến sẽ có hàng ngàn sản phẩm được giảm giá khuyến mãi sâu, kỳ vọng tạo động lực mới kích cầu tiêu dùng cho ngành thương mại dịch vụ của thành phố.
Ngoài ra, thành phố tiếp tục đẩy mạnh triển khai công tác bình ổn thị trường hàng hóa nhằm hạn chế tình trạng tăng giá hàng hóa tiêu dùng, nhất là đối với các mặt hàng thiết yếu lương thực, thực phẩm. Thời gian.
Qua, ngành thương mại xã hội đã dấy lên tranh cãi quanh phiên bán hàng livestream của nhân vật Hà Linh với số đơn hàng được chốt cao nhất từ trước đến nay.
Và ngay lập tức nhãn hàng liên quan đã phải đối mặt với khủng hoảng truyền thông và khi bị tố là bán phá giá, không tôn trọng đại lý.
Kết nối với nhân vật có sức ảnh hưởng để bán hàng livestream không phải là xu hướng mới, nhưng qua những vụ việc gần đây cho thấy cần gia tăng quy định quản lý, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Đầu tháng 4, phiên livestream bán hàng của một KOC, người tiêu dùng có sức ảnh hưởng mang tên Hạ Linh, công bố tạo ra kỷ lục khi vượt mốc 300.000 người xem, gần 60.000 người đặt mua cùng thời điểm.
Tác dụng ngược diễn ra tức thì khi các đại lý phân phối yêu cầu trả sản phẩm cho công ty, cho rằng công ty này không đảm bảo quyền lợi về giá bán.
Quan trọng hơn, với mức giá bán cực thấp mà Hạ Linh nêu ra, sau khi bị các đại lý phân phối phân tích là có tính chất phá giá, thì niềm tin của người tiêu dùng với chất lượng sản phẩm cũng bị lung lay. Đây là hệ.
Dễ thấy nhất nếu xây dựng nội dung livestream thiếu cẩn trọng. Cộng đồng gia tăng bền vững, bạn phải mang lại giá trị cho cộng đồng đấy. Vậy thì các cái content mà bạn đưa ra nhá, đúng không? Tôi lấy ví dụ đơn giản như là livestream đi. Tại vì sao mà người dùng người ta lại bị stick mà người ta bị nghiện xem livestream như vậy? Bởi vì thay vì phải tốn thời gian đi ra ngoài cửa hàng này, lên website này, thì các bạn streamer là những người trực tiếp sẽ review sản phẩm. Và nếu nội dung review của bạn đúng, nội dung.
Hiện tượng nhân vật mạng gây chú ý bằng các video đánh giá hay phát trực tiếp về sản phẩm hay quán ăn từng gây bức xúc dư luận.
Hai nhân vật như Nono và cô gái có râu đăng tải các nội dung đánh giá phiến diện.
Nhiều cửa hàng, nhà hàng đến nay phải công khai tuyên bố không tiếp đón những nhân vật này vì ảnh hưởng đến kinh doanh.
Không chỉ vậy, các chiêu trò chửi bới, lời lẽ thiếu chuẩn mực để thu hút lượt xem của các nhân vật cố gắng bán hàng trên mạng xã hội càng dấy thêm lo ngại về các chuẩn mực nội dung. Cần phải có những cái tiêu chuẩn cộng đồng để đảm bảo được rằng là.

Của nền tảng social media. Các sàn thương mại điện tử hiện cung cấp nhiều ứng dụng, nhiều công cụ giúp người bán hàng livestream giới thiệu sản phẩm đến người dùng.
Các sàn này theo dõi sát sao hoạt động và nội dung nên đến nay vẫn trong sự quản lý nhất định.
Nỗi lo hiện tại là sự mở rộng không ngừng của kênh bán hàng thông qua mạng xã hội, nơi các phiên bán hàng đang thiếu giám sát.
Tạo cơ hội cho những nhân vật khai thác nội dung thiếu chuẩn mực chỉ nhằm mục đích tăng doanh thu.
KOL, KOC.
Nó là một công việc của những bạn đó.
Và khi nhãn hàng quyết định chọn một cái người gương mặt đại diện cho mình và có một cái lượt view cố định cho một bạn KOC thôi.
Thì nhãn hàng cũng nên thận trọng.
Từ từ mọi người sẽ định nghĩa được là livestream bán hàng cũng chính là một cái nghề nghiêm túc.
Thực thụ và đảm bảo tuân thủ đúng những cái quy định của luật pháp.
Sách trắng thương mại điện tử Việt Nam ước tính.
Hiện có khoảng từ 57 đến 60 triệu người tham gia mua sắm trực tuyến, với giá trị chi tiêu bình quân đầu người là từ 260 đến 285 đô la Mỹ mỗi năm.
Theo thống kê, có đến 57% doanh nghiệp Việt Nam có hoạt động kinh doanh trên mạng xã hội trong năm 2022.
Xu thế phát triển mạnh của bán hàng, của livestream trên mạng xã hội tiếp tục yêu cầu sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Vừa siết chặt tiêu chuẩn cộng đồng, không để nội dung xấu độc tràn lan đổi lúc bán hàng.
Vừa bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng trước sản phẩm không rõ nguồn gốc.